Vụ mà còn là lương tâm của người chiến sĩ hình sự. Vừa qua tại khu vực Trại Tuần thuộc huyện Hương Khê của tỉnh Hà Tĩnh đã xảy ra một vụ nổ súng đặc biệt nghiêm trọng.
Trong đó hành vi của hung thủ hết sức liều lĩnh, manh động, coi thường mạng sống của người khác.
Đối tượng ngang nhiên nổ súng ở nơi đông người khiến cho một người thương vong, làm cả một vùng dân cư lo sợ, phẫn nộ.
Xin mời quý vị và các bạn hãy theo dõi hành trình phá án của các chiến sĩ công an huyện Hương Khê trong chương trình ngày hôm nay.
Sau khi nổ súng thì đi thẳng vào rừng.
Thì cái việc mà là nhận định rồi đặt ra các cái giả thuyết điều tra thì như tôi nói ban đầu là có khó khăn.
Ở đây là khó khăn về đầu tiên đó là về ban đêm.
Cái thứ hai là xác định các cái điểm tẩu thoát của đối với các đối tượng cũng khó khăn.
Bởi vì là nhiều đường, rồi nhiều đường tuy là có đường lớn nhưng mà nhiều cái đường nhỏ để các đối tượng có thể lẩn trốn các địa bàn khác.
Lúc này do điều kiện trời nhá nhem cũng với tình huống diễn ra quá bất ngờ.
Những người có mặt tại hiện trường tại thời điểm đó đều không kịp nhận diện được hung thủ nổ súng là ai.
Ngoài những thông tin trên thì tất cả mọi người đều không có thêm bất cứ thông tin gì về đặc điểm nhận dạng.
Biển kiểm soát xe ô tô.
Vậy kẻ thù ác là ai?
Mục đích thực sự là gì?
Là những câu hỏi lớn buộc lực lượng điều tra công an huyện Hương Khê phải giải quyết. Cái nhận định như này. Thứ nhất đó là cái đối tượng này rất là có mối quan hệ với nạn nhân và rất là.
Biết rõ quy luật hoạt động của nạn nhân.
Thì xác định được cái thời điểm mà nạn nhân từ trong rừng đi ra cánh rừng.
Trong rừng mà đường đi lối lại thì rất là khó khăn.
Nhận định thứ hai của chúng tôi đó là xác định là đối tượng thông thuộc địa bàn.
Cái thứ ba nữa là đối tượng thực hiện cái hành vi rất là manh động, rất là côn đồ.
Đến hiện trường và thấy nạn nhân là dùng súng bắn luôn.
Và xác định thời điểm đó thì là.
Bởi vì là ngay chỗ tập kết keo nên là khả năng đông người là có những đối tượng vẫn thực hiện luôn. Với tính chất nghiêm trọng của sự việc, thông tin nhanh chóng được báo về cho lãnh đạo công an huyện Hương Khê.
Ngay lập tức, dưới sự chỉ đạo trực tiếp của đồng chí Thượng tá Phạm Văn Công.
Trưởng công an huyện Hương Khê và đồng chí Thượng tá Hà Hải Long.
Phó trưởng công an huyện đã tổ chức cuộc họp khẩn đưa ra các phương án nhận định.
Đánh giá tình hình sự việc cũng như triển khai các phương án truy tìm hung thủ.
Sau khi mà các cái tổ công tác chúng tôi phân công ở xuống hiện trường có cái báo cáo nhanh về.
Thì chúng tôi tổ chức các lực lượng có liên quan điều động.
Các lực lượng liên quan để khẩn trương họp và đưa ra các nhận định.
Mặt khác thì chúng tôi vẫn cử một cái tổ công tác ở tại địa bàn để rồi nắm và thu thập các cái thông tin cần thiết có liên quan.
Ngay tại cuộc họp, của lãnh đạo chỉ huy đưa ra hàng loạt vấn đề cần phải giải quyết.
đối tượng thực hiện hành vi
Đối tượng thực hiện hành vi một cách manh động như vậy là ai?
Tại sao lại lựa chọn thời điểm nổ súng vào khoảng thời gian đó?
Việc đối tượng lựa chọn địa điểm thực hiện hành vi thể hiện rõ sự thông thuộc địa bàn.
Nắm rõ quy luật hoạt động của nạn nhân.
Vậy đối tượng này là người địa phương hay là nơi khác đến?
Qua cái cuộc họp mà ban đầu thì chúng tôi nhận định có nhiều cái nguyên nhân dẫn đến cái vụ việc này.
Đó là thứ nhất, đó là nguyên nhân.
Về cái mâu thuẫn trong cái đời sống sinh hoạt.
Thứ hai là mâu thuẫn có thể là do cái việc là liên quan đến cái tình cảm, tình ái.
Thứ ba là mâu thuẫn do cái việc là các cái việc khác ở ngoài.
Và một cái mâu thuẫn nữa đó là cái mâu thuẫn liên quan đến cái việc tranh chấp đất đai, đất rừng.
Và cũng từ đó chúng tôi chỉ đạo các cái mũi.
Tập trung soát xét, dựng lên các mối quan hệ của bị hại, các mâu thuẫn của bị hại.
Để từ đó đánh giá, nhận xét xem cái mâu thuẫn nguyên nhân như thế nào và cái đối tượng đưa ra xác định cái đối tượng nào.
Qua lời khai của các nhân chứng cũng như kết quả khám nghiệm hiện trường cho thấy.
Hung thủ là người sử dụng súng thành thạo.
Hoạt động chuyên nghiệp, trước khi gây án kẻ thù ác đã có sự chuẩn bị sẵn.
Từ các thông tin thu được, lãnh đạo công an huyện Hương Khê đưa ra nhận định.
Đây rất có thể là một vụ thanh trừng lớn nhau do mâu thuẫn cá nhân hoặc do tranh giành việc làm ăn.
Dù với những thông tin hết sức mờ nhạt, nhưng đứng trước một vụ án có tính chất đặc biệt nguy hiểm này.
Thì lãnh đạo công an huyện hết sức thận trọng đưa ra suy xét từng thông tin một.
Cũng như vụ án mới diễn ra cho nên đối tượng rất nhiều khả năng vẫn đang trên đường bỏ trốn cùng với hung khí gây án.
Trong khi đó, các đối tượng sử dụng phương tiện tàu thoát là xe ô tô bán tải.
Do đó chúng sẽ sử dụng các tuyến đường lớn để tẩu thoát. Khi mà cái hướng ô tô đi vào Bản Giang, cái hướng đấy là đi vào cái khu vực biên giới, thì chúng tôi có những cái nhận định là một là đối tượng có thể đi vào trong đấy rồi lẩn trốn vào.
Các cái khu vực người dân ở đồng bào dân tộc, rồi những người dân vùng núi, vùng sâu, vùng rừng núi và có thể là vào các cái khu vực rừng núi để trú ẩn, để trốn tạm thời.
Và cũng có thể qua cái đường biên giới, đường tiểu ngạch để vượt biên sang Lào.
Từ những nhận định trên cùng với quyết tâm phải khẩn trương lần ra manh mối hung thủ.
Xác định được hướng chạy trốn của chiếc xe, hung thủ sử dụng rất liêu lĩnh và mang vũ khí nóng.
Lãnh đạo công an huyện đã quyết định áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Tiến hành truy đuổi theo các hướng của xe đối tượng.
Lúc này một mặt tiếp tục.
Tăng cường các trinh sát phối hợp với các đơn vị chức năng như đội cảnh sát giao thông huyện.
Phối hợp cùng với cảnh sát giao thông tỉnh Hà Tĩnh.
Tổ chức chốt chặn trên tất cả các tuyến đường giao thông có kết nối tới địa điểm xảy ra vụ án.
Tiến hành kiểm tra tất cả các xe ô tô bán tải khả nghi để truy tìm đối tượng.
Một mũi trinh sát khác theo sát tình hình sức khỏe của nạn nhân tại bệnh viện.
Để củng cố thêm các nghi vấn mà lực lượng phá án cần thiết.
Chúng tôi đã chỉ đạo các lực lượng, thứ nhất là phối hợp với đồn biên phòng Bản Giang.
Để rồi huy động lực lượng để có cái phối hợp soát xét kiểm tra, tuần tra kiểm soát trên tuyến biên giới.
Và các khu vực địa bàn vùng biên giới để có phối hợp phát hiện thứ nhất là cái phương tiện.
Thứ hai là đối tượng.
Một mặt nữa thì chúng tôi là hội ý các cái đội liên quan, trong đó có điều động lực lượng cảnh sát giao thông của huyện.
Phối hợp với cảnh sát giao thông tỉnh có cái tuần tra kiểm soát trên.
Chốt chặn để kiểm tra trên các tuyến đường Hồ Chí Minh.
Một là hướng đi Quảng Bình, hai là hướng đi Vinh.
Hai cái tuyến đó để chốt chặn, để xác định là có thể đối tượng quay ngoặt ra.
Và theo cái hướng là đi vào Quảng Bình để rồi trốn sang nước Lào.
Song song với các tổ truy đuổi đối tượng gây án kết hợp với các thông tin tại hiện trường.
Các đối tượng nghi vấn trên địa bàn, đặc biệt là các đối tượng có liên quan tới vụ việc.
Sử dụng vũ khí nóng để phạm tội, nhanh chóng được đưa vào diện đoán xét.
Các lực lượng điều tra đã khẩn trương lên đường với một tinh thần đấu tranh đến cùng với tội phạm.
Nhiều trinh sát và điều tra viên dày dàn kinh nghiệm đã được điều động vào các tổ công tác.
Và tỏa đi các địa bàn nghi vấn.
Các điều tra nghiệp vụ công an huyện Hương Khê đã làm việc hết sức khẩn trương.
Luôn phối hợp chặt chẽ với lãnh đạo công an huyện để báo cáo kịp thời những tin tức xung quanh vụ án.
Lực lượng điều tra ngay trong đêm đã tiến hành gọi hỏi nhiều đối tượng.
Sàng lọc quan hệ của nạn nhân và khẩn trương xác minh hơn chục đối tượng trực tiếp có quan hệ với nạn nhân.
Những băng ổ nhóm trên địa bàn và các địa bàn giáp danh.
Việc xác minh các đối tượng này có mâu thuẫn gì với nạn nhân hay không?
Và đặc biệt sử dụng thời gian của họ trong thời gian xảy ra vụ án.
Tuy nhiên, những nỗ lực trên chưa đem lại được những thông tin nào có giá.
cho các đối tượng

Những nghi vấn bước đầu đặt ra đều bị loại trừ.
Thời gian cứ lặng lẽ trôi qua.
Các tổ công tác phối hợp chặt chẽ với nhau.
Đồng thời thường xuyên liên lạc với lãnh đạo công an huyện.
Để kịp thời xin ý kiến chỉ đạo khi có tình tiết mới liên quan đến vụ án.
Sau nhiều giờ làm việc căng thẳng khẩn trương.
Nhiều biện pháp nghiệp vụ được áp dụng.
Và nhiều.
Tâm lực của các điều tra viên đã dồn hết cho vụ án này.
Đôi lúc những mệt mỏi đã xâm chiếm những người làm án.
Vụ án gần như rơi vào bế tắc.
Hành tung của kẻ thù ác vẫn bặt vô âm tín.
Lẩn trốn đâu đó ngoài kia.
Áp lực cần mau chóng bắt giữ hung thủ.
Là động lực thúc đẩy các cán bộ chiến sĩ.
Với lòng yêu nghề, sự tâm huyết cho công việc.
Và những nỗ lực ấy đã được bù đắp.
Khi được lực lượng phá án xác định.
Một thông tin quan trọng trong vụ án.
Nhân chứng có mặt tại hiện trường.
Rồi bị hại và những cái nguồn thông tin.
Cung cấp thông tin khác.
Thì xác định cái nguyên nhân chính.
Đó là cái mâu thuẫn do trong cái tranh chấp đất rừng.
Lực lượng phán xác minh được một thông tin.
Mang tính chất chìa khóa cho vụ án.
Đó là trước khi xảy ra vụ án.
Nạn nhân đã có mâu thuẫn tranh chấp.
Với một đối tượng ở cùng địa phương.
Về đất rừng.
Từ những thông tin này.

Đối tượng được thu hẹp lại.
Nổi lên đối tượng Thái Bá Nguyên.
Tuổi, trú tại khối 7.
Thị trấn Hương Khê.
Từ đó với tinh thần khẩn trương.
Những người trực tiếp tham gia phá án.
Đã thu thập đầy đủ tài liệu, chứng cứ.
Để khẳng định Thái Bá Nguyên.
Là hung thủ đã gây ra vụ nổ súng.
Tại khu vực Trại Tuần thuộc thôn Vĩnh Phúc.
Sau khi mà có cái thông tin cung cấp.
Về cái nguyên nhân cái mâu thuẫn.
Rồi thứ hai nữa là.
Cung cấp về đặc điểm đối tượng.
Thì chúng tôi.
Qua nắm tình hình.
Qua cái soát xét địa bàn.
Rồi là các cái tài liệu cung cấp.
Thì chúng tôi nhận định.
Xác định được đối tượng.
Là ở nguyên gốc.
Là ở địa bàn Hưng Vịnh.
Và nay.

Ra sinh sống ở tại địa bàn thị trấn.
Đối tượng là Thái Bá Nguyên.
Và chúng tôi.
Đã có cái việc là.
Chỉ đạo cho các tổ công tác.
Các cái mũi công tác.
Tập trung huy động lực lượng chốt chặn.
Rồi là soát xét.
Và vận động và đến nhà để kiểm tra.
Về cái đối tượng.
Để xác định.
Thời gian bất minh.
Rồi xác định các cái thông tin khác.
Về đối tượng có thể là nhận định.

đối tượng có thể đi đến để lăn trốn

Các lực lượng điều tra đã tỏa đi các hướng.
Để truy bắt đối tượng.
Nhiều nhà nghỉ, khách sạn, quán bar.
Và các tụ điểm ăn chơi trên địa bàn.
Đều được ra soát.
Việc tiến hành truy bắt Thái Bá Nguyên.
Là hết sức nguy hiểm.
Bởi lẽ đối tượng có vũ khí nóng.
Lại rất thông thuộc địa hình rừng núi.
Lãnh đạo công an huyện nhận định.
Đối tượng Sai khi gây án.
Chắc chắn đã biết bị lực lượng chức năng truy đuổi.
Như vậy y sẽ càng manh động.
Liều lĩnh hơn nữa.
Sẽ gây nguy hiểm cho các thành viên đánh án.
Lường trước được những nguy hiểm như vậy.
Lực lượng phá án đã chỉ đạo.
Một tổ công tác trực tiếp tới gia đình đối tượng.
Vận động người thân tham gia.
Gọi hắn quay về.
Ngoài ra bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Liên lạc trực tiếp.
Với đối tượng.
Động viên, kêu gọi đối tượng ra đầu thú.
Ngoài cái việc phân công các cái tổ giao.
Cho những đồng chí có kinh nghiệm.
Rồi có cái uy tín để đến gặp gỡ.
Động viên, tác động.
Thì chỉ huy tôi cũng là người trực tiếp.
Mà dùng điện thoại.
Để rồi điện cho đối tượng.
Đến cho gia đình.
Quan điểm nhân văn.
Của pháp luật.
Đó là vận động đối tượng ra.
Trình diễn.
Ra đầu thú để được hưởng.
Cái lượng khoan hồng pháp luật.
Trước các vòng tay của lực lượng.
Truy bắt ngày càng xiết lại.
Việc bị bắt giữ chỉ còn là thời gian.
Biết không còn đường chạy trốn.
Cùng với sự động viên giải thích.
Nhân văn của lực lượng công an.
Đối tượng Thái Bá Nguyên.
Đã trực tiếp liên lạc với chỉ huy lực lượng đánh án.
Xin được đầu hàng.
Trình diện trước cơ quan chức năng.
Khai nhận toàn bộ hành vi của y.
Khi trực tiếp ra tay bắn ông Nguyễn Viết Lý.
Vào ngày 5 tháng 4.
Sau khi có mặt trình diện.
Tại cơ quan điều tra.
Thì đối tượng giao nộp.
Băng đạn đang còn một viên.
Và trình bày toàn bộ.
Một cách là khách quan, đầy đủ.
Theo đối tượng trình bày.
Là cái nguyên nhân từ mâu thuẫn.
Mà tranh chấp đất rừng.
Và lâu nay.
Chính quyền địa phương.
Cũng đã nhiều lần.
Mời lên làm việc.
Rồi đã tiến hành.
Can thiệp giải quyết.
Và các bên cũng đã.
Can thiệp giải quyết.
Nhưng mà chưa.
Giải quyết được.
Nội dung này.
Trên cơ sở lấy lời khai.
Của đối tượng.
Cùng lời khai.
Của những người làm chứng.
Những tài liệu điều tra khác.
Thì ngay trong đêm.
Công an huyện Hương Khê.
Đã tiến hành triệu tập.
Cùng đi trên xe ô tô.
Với đối tượng.
Qua đấu tranh khai thác.
Thì đã xác minh.
Làm rõ vai trò.
Của hai người đi cùng.
Trước khi diễn ra sự việc.
Hai thanh niên này.
Được đối tượng.
Rủ đi chơi.
Và hoàn toàn không biết.
Và cũng không tham gia.
Vào việc gây án.
Những người đi cùng.
Được đưa ra khỏi vụ án.
Qua lời khai.
Của đối tượng.
Từ việc mâu thuẫn.
Giữa đối tượng Nguyên.
Với nạn nhân Lý.
Đã diễn ra.
Nhiều năm nay.
Trong việc tranh chấp đất rừng.
Tại tiểu khu 223B.
Vào ngày 5 tháng.
Bốn, trong lúc cùng hai người bạn.
Đang đi chơi.
Nguyên nhận được tin.
Ông Lý đang vào khu vực.
Đất tranh chấp.
Để chặt cây keo.
Với hành động đó.
Nguyên đã đi thẳng.
Xe ô tô bán tải.
Lên khu vực trại tuần.
Xã Hưng Vĩnh.
Ngay khi vừa tới cửa rừng.
thì nguyên phát hiện
Ông Lý đang có mặt tại đó.
Đối tượng đã lấy súng.
Chĩa thẳng về phía nạn nhân.
Nổ súng với mục đích thị uy.
Sau khi thực hiện xong hành vi.
Nguyên đã nhanh chóng.
Lái xe bỏ trốn.
Tôi ý thức được.
việc làm của mình
là vi phạm phẩm luôn

Trong quá trình điều tra.
Tôi đã thành khẩn khai báo.
Cũng mong cơ quan điều tra.
Tạo điều kiện.
Đây là một vụ án.
Có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Với tính chất liêu lĩnh côn đồ.
Nhưng chỉ sau 48 giờ đồng hồ.
Với sự quyết tâm cao.
Cùng với lòng nhiệt huyết.
Của các cán bộ chiến sĩ công an huyện Hương Khê.
Vụ án đã được làm sáng tỏ.
Rồi đây, đối tượng Thái Bá Nguyên.
Sẽ bị pháp luật trừng trị thích đáng.
Với những hành vi đã gây ra.
Sai lầm nào cũng phải trả giá.
Huống chi là tội ác.
Chỉ vì vài cảm xúc nhất thời.
Rồi đây Thái Bá Nguyên sẽ phải trả.
Cái giá rất đắt.
Chỉ tiếc rằng y nhận ra.
Thì mọi sự đã quá muộn màng.
Từ vụ án này lại một lần nữa.
Gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh cho toàn xã hội.
Vì thời gian gần đây xuất hiện.
Loại tội phạm giải quyết các mâu thuẫn.
Bằng vũ khí nóng, thiếu ý thức về pháp luật.
Dẫn đến hành vi ứng xử trong cộng đồng.
Bị xuống cấp đạo đức.
Nên gây những vụ án bức xúc trong dư luận.
Đã đến lúc cộng đồng cần phải nhận thức.
Và đánh giá nghiêm túc về thượng tôn pháp luật.
Để giải quyết các mâu thuẫn.
Đây cũng là vụ án điển hình.
Cho sự xuống cấp đạo đức.
Và nhẫn tâm của một bộ phận người dân hiện nay.
Vì sự ích kỷ, vì bản thân.
Vì dương oai bằng bạo lực.
Đã để lại hậu quả nặng nề.
Cho gia đình và xã hội.
Hậu quả nghiêm trọng về an ninh trật tự.
Chương trình Hành trình phá án tuần này.
Cũng xin phép khép lại tại đây.